hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Quả ba người trên xe khách tử vong, một người chết tại chỗ, hai người chết trên đường đi cấp cứu, 13 người bị thương được đưa đi cấp cứu, trong đó 11 người là hành khách của xe khách, hai công nhân đang bốc gạch cho xe tải. Trong Lâm Đồng mà lên khi 12 rưỡi, lên xe 12 rưỡi, chạy ra đây là gần 2 giờ, 2 giờ sáng bị đấy. À. À. À. Lúc đó cô đang ngủ hay làm gì có à, khi vậy. Nằm ngủ sao không biết, mà cái đông đó mà. Cô là dân bốc gạch, cô in xe không? À. Mà thì cô lum không cô lồn, cô đâu có biết cái gì đâu.
Ngay sau vụ việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Nam đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ liên quan phối hợp với công an huyện Núi Thành khẩn trương tổ chức cứu nạn, đưa các nạn nhân đi cấp cứu, bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông và tập trung điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Hiện các nạn nhân được tích cực cấp cứu, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam và lãnh đạo các sở ngành địa phương đã trực tiếp đến thăm hỏi các nạn nhân.
Thông tin ban đầu, ba nạn nhân tử vong gồm Nguyễn Thị Hường, sinh năm 1951, quê quán tại Thừa Thiên Huế.
Ngô Minh Hoàng, sinh năm 1961, quê quán tại Lâm Đồng.
Trần Văn Hải, sinh năm 1964, quê quán tại Thừa Thiên Huế.
Ba nạn nhân bị thương đều trú tại Thừa Thiên Huế, Lâm Đồng, Quảng Nam.
Trong đó có một nạn nhân người Lào.
Thông tin vụ việc chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Một đối tượng vận chuyển 36.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ.
Tại km số 30 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
lực lượng công an kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát ba mươi e bốn mươi bốn nghìn hai trăm hai mươi
Do Nguyễn Trần Trương, trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội điều khiển.
Quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trên xe có 36 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Trương khai nhận lái xe từ Hà Nội vào thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Để mua ma túy vận chuyển ra Hà Nội bán kiếm lời.
Trong khi đó, các đối tượng Trần Đức Long, Nguyễn Văn Hóa, Lê Minh Đức, Bùi Quốc Khánh.
Cùng 6.300 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, ba điện thoại di động, hai xe mô tô.
Cũng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với các lực lượng tiến hành đấu tranh bắt giữ.
Theo đó, vào ngày 15 tháng 2, lực lượng công an bắt quả tang Đức đang có hành vi tàng trữ 8 viên hồng phiến.
Đức khai toàn bộ số ma túy trên mua của Nguyễn Văn Hóa.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hóa, thu giữ 58 viên hồng phiến.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định Long là đối tượng trực tiếp bán ma túy cho Hóa.
Thu giữ trên người 196 viên hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở trọ của Trần Đức Long, phát hiện và thu giữ thêm 6 viên hồng phiến.
Cơ quan công an còn bắt khẩn cấp Bùi Quốc Khánh là đối tượng liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy của Long.
Một nhân viên quán karaoke bị sát hại trong lúc đang ngủ đêm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và quyết tâm phá án, Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt được hung thủ chỉ sau gần 12 giờ đồng hồ nhận tin báo về vụ việc.
Khoảng 9 giờ 40 phút.
Ngày 19 tháng 2, anh Đỗ Hồng Vương, 41 tuổi, chủ quán karaoke Bảo Trân.
Ở tổ dân phố Phú Vinh Trung, thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Thành.
Phát hiện anh Lê Trung Hiếu, 21 tuổi, ở xã Long Hiệp, huyện Minh Long.
Là nhân viên phục vụ quán karaoke trong tình trạng trên vùng mặt và vùng đầu có nhiều thương tích và tử vong sau đó.
Công an huyện Nghĩa Hành, phòng cảnh sát hình sự và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Khẩn trương có mặt khám nghiệm, điều tra vụ việc.
Qua trích xuất camera của quán này cho thấy.
Thời gian xảy ra án mạng, có một thanh niên lẻn vào quán karaoke, lên lầu.
Chúng tôi tiến hành huy động toàn bộ lực lượng truy xét đối tượng.
Sau khi xác định được đối tượng, chúng tôi phát hiện đối tượng đã di chuyển bằng đường hàng không.
Vào thành phố Hồ Chí Minh lẩn trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như là thu thập nhiều nguồn thông tin.
Chúng tôi sẽ xác định được đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Dương.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành truy bắt đối tượng.
Đến 21 giờ cùng ngày thì chúng tôi đã bắt giữ được đối tượng Đoàn Nam Phước.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với công an tỉnh Bình Dương.
Điều tra về đặc điểm, nhân thân, vị trí, khu vực đối tượng Đoàn Nam Phước, 34 tuổi.
Ở thôn Tình Phú Bắc, xã Hành Minh, huyện Nghĩa Hành.
Đang lẩn trốn để phối hợp truy bắt.
Đến 21 giờ cùng ngày, Đoàn Nam Phước đã bị bắt giữ tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Là qua thì tìm mấy phòng kia thì thấy trống, phòng trống, không có thấy đâu hết, thì có một phòng là đóng cửa bên tay phải tôi. Thấy có một phòng đóng cửa thì lúc đó tôi mới dùng.
Ta mở nhẹ cửa ra thì thấy trong phòng điện sáng, thì khi tôi thấy Hiếu thì tôi đã xông vào, cúi khom người xuống, dùng tay phải đánh vào đầu nạn nhân. Sau gần 12 giờ đồng hồ nhận tin báo, lực lượng công an đã điều tra khám phá nhanh vụ án mạng.
Bắt giữ hung thủ cách hơn 1.000 km đưa về Quảng Ngãi.
Đây là chiến công xuất sắc, được chính quyền và người dân hoan nghênh, biểu dương.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Hồ Thành, 48 tuổi.
Trú tại phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ về tội giết người.
Theo cáo trạng vào dạng sáng ngày 16 tháng 8 năm 2022.
Thành điều khiển xe ô tô đến công ty trách nhiệm hữu hạn.
Phú Mỹ Hòa tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu để chở đá xây dựng.
Sau đó Thành điều khiển xe lên trạm cân rồi dừng lại và lấy bạt phủ lên thùng xe trước khi điều khiển ra đường.
Lúc này bảo vệ của công ty đến chặn xe lại yêu cầu Thành mở bạt.
Khi xe qua khỏi trạm cân mới được che bạt theo quy định.
Tuy nhiên Thành không đồng ý nên hai bên xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Khiến bảo vệ bị chấn thương sọ não và tử vong.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Hồ Thành 15 năm tù về tội giết người.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết để mượn xe máy của nhiều người.
Rồi đem cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đối tượng Đinh Hoàng Bá Thiện trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị công an thành phố Tam Kỳ bắt giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh, Thiện khai nhận vào ngày 17 tháng 2.
Đã mượn xe máy Exciter của một người trú tại phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ.
Rồi đi cầm cố lấy 10 triệu đồng.
Trước đó, Thiện cũng đã mượn xe máy Exciter của một người bạn tại phường Phước Hòa.
Rồi đi cầm cố lấy 4 triệu đồng.
Đến ngày 8 tháng 2, đối tượng tiếp tục mượn xe máy Honda của chị họ.
Đem cầm cố lấy 7 triệu đồng.
Công an thành phố Tam Kỳ thông báo ai là bị hại của Đinh Hoàng Bá Thiện.
Liên hệ cơ quan điều tra số 178 Hùng Vương, thành phố Tam Kỳ.
Để trình báo và phối hợp giải quyết.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thị Mỹ 14 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Võ Thị Thảo, Võ Thụy Ái Diễm cùng 7 năm tù.
Và Châu Văn Lến, chồng của bị cáo Diễm, 6 năm tù.
Về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đồng thời buộc các bị cáo giao nộp lại số tiền đã chiếm đoạt.
Các bị cáo đều trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 1 năm 2018.
Để có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Mỹ nói dối với vợ chồng Nguyễn Duy Linh và Nguyễn Thị Sen.
Kinh doanh hàng tạp hóa tại thị xã Tân Châu.
Có quen biết với nhiều khách hàng ở Campuchia.
Đang có nhu cầu mua hàng tạp hóa với số lượng lớn.
Tin lời Mỹ, vợ chồng Linh đồng ý hợp tác.
Để thực hiện, từ ngày 2 tháng 2 năm 2018.
Đến ngày 26 tháng 3 năm 2018.
Mỹ đã nhiều lần dùng thủ đoạn gian dối.
Lừa gạt vợ chồng Linh tin tưởng.
Giao hàng tạp hóa cho Mỹ đem bán.
Để chiếm đoạt của vợ chồng Linh.
Số tiền trên 3,2 tỷ đồng.
Còn Thảo và vợ chồng Diễm Lến.
Mua bán 111 đơn hàng do Mỹ chiếm đoạt của vợ chồng Linh.
Để thu lợi trên 1,57 tỷ đồng.
Trong đó Thảo thu lợi trên 970 triệu đồng.
Vợ chồng Lến thu lợi trên 600 triệu đồng.